Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Hùng, sinh năm 2003, trú tại phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 10 tháng 2, Bùi Quốc Hùng đang bán hoa Tết trên đường N10 thì Nguyễn Hoàng Nhật đi xe mô tô đến địa điểm trên gọi Hùng ra nói chuyện.
Khi đang nói chuyện, Nhật dùng tay đánh vào mặt Hùng nên Hùng đã lấy một con dao chém nhiều nhát vào đầu, lưng và tay của Nhật.
Nhật chạy thoát được và gọi điện nhờ người thân đưa đi cấp cứu.
Riêng Hùng đi về lại chỗ bán hoa, lấy xe mô tô của Nhật chở theo một thanh niên chưa rõ lai lịch đi đến chợ Tam Kỳ để tiếp tục tìm mua dao.
Con dao trước đó Hùng sử dụng được đối tượng này vứt lại tại đường Tiểu La, thành phố Tam Kỳ.
Đến khi được người cùng bán hoa với Hùng gọi điện, đối tượng này mới điều khiển xe quay trở về làm việc với lực lượng cảnh sát 113.
Tại cơ quan công an, Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Kết quả giám định cho thấy tỷ lệ thương tích của Nguyễn Hoàng Nhật là 13.